Do ảnh hưởng của bão số 3, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ có mưa vừa và lớn kéo dài đã gây thiệt hại nhiều về tài sản cũng như hoa màu ở một số địa phương trong tỉnh.
Hiện các mực nước sông Thao chảy qua các huyện Hạ Hòa, Cẩm Khê, Thanh Ba vẫn đang dâng cao và trên mức báo động 3, gây ngập tắc nghẽn dòng chảy cống ở một số địa phương.
Tại các huyện Thanh Sơn, Cẩm Khê, Hạ Hòa, tính đến thời điểm này đã có hàng chục ngôi nhà bị ngập và có nguy cơ bị ngập nặng, di rời khẩn cấp 13 hộ dân.
Ngoài ra, mưa lớn đã làm gần 60 ha diện tích lúa và hoa màu bị ngập. Nhiều đoạn đường, đập tràn tại Tân Sơn và Thanh Sơn bị ngập và sạt lở, khiến nhiều tuyến đường liên thôn liên xã bị chia cắt.
Tỉnh Phú Thọ yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện triển khai lực lượng, vật tư, phương tiện theo cấp báo động.
Đã quy định, tăng cường tuần tra thường trực 24 trên 24 giờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ và tình hình đê điều, đồng thời chủ động các biện pháp ứng phó.